Vào thời điểm mà sự bùng phát của virus ncov đang có những diễn biến khó lường.
Thì virus cúm Ah1N1 thực sự đang là mối đe dọa lớn hơn ở Đài Loan, Trung Quốc.
Tại cuộc họp định kỳ hàng tuần vừa qua, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Đài Loan CDC cho biết trong tuần qua.
Có 116.705 bệnh nhân có triệu chứng như cúm đang chữa trị tại các bệnh viện trên khắp Đài Loan.
Trong đó có 61 trường hợp được xác nhận nhiễm cúm Ah1N1.
Hiện 61 trường hợp dương tính này đang điều trị tại các bệnh viện trên khắp Đài Loan.
Trong tuần qua, có 13 người ở độ tuổi từ 47 đến 97 tuổi tử vong vì cúm H1N1.
Bao gồm một phụ nữ trên 80 tuổi, một bệnh nhân bị ung thư và viêm phổi mãn tính.